Phát hiện một bé trai hơn 3 tuổi bị nhốt trong tủ cấp đông, sự việc vừa mới xảy ra tại Hà Nam.
Và liên quan đến vụ bạo hành trẻ em này, vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam cho biết.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Trường Giang sinh năm 1997, trú tại thôn 8 xã Chính Lý, huyện Lý Nhân về tội giết người.
Trước đó vào chiều ngày 13 tháng 8, cháu bé 3 tuổi trú tại xã Nhân Chính, huyện Lý Nhân sang quán trà sữa của Giang để chơi.
Bực tức vì cháu bé hỏi nhiều nên Giang đã cầm chiếc chày đánh trúng vào phần đầu sau của bé, khiến cháu bé ngã đập đầu xuống sàn nhà và khóc to.
Thấy cháu bé kêu to, Giang nảy sinh ý định sát hại cháu bé nên đã dùng vũ lực đánh cháu bất tỉnh, sau đó đặt cháu vào thùng các tông, cho vào tủ đông rồi bỏ đi.
Vào tối cùng ngày, gia đình phát hiện cháu đang bị nhốt trong tủ đông và nhanh chóng đưa cháu đi cấp cứu.
Lực lượng công an đã bắt giữ Giang khi đối tượng này đang trốn tại Hà Nội.
Hiện tại cháu bé đang được cấp cứu và điều trị tại Bệnh viện Nhi Trung ương.